Sáng ngày 27 tháng 7, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết.
Trên địa bàn vừa ghi nhận một trường hợp nghi nhiễm COVID-19 là cán bộ công an phường Lê Đại Hành.
Trường hợp này qua test nhanh dương tính với SARS-CoV-2, hiện đang chờ kết quả khẳng định lại.
Hiện trụ sở công an phường Lê Đại Hành ở số 41 phố Nguyễn Đình Chiểu, phường Lê Đại Hành.
Quận Hai Bà Trưng đã được tạm thời phong tỏa, phun khử khuẩn.
Lãnh đạo phường Lê Đại Hành cho biết hiện có 35 người liên quan là cán bộ và cả người dân.
Đang ở lại trụ sở công an phường Lê Đại Hành để kiểm soát dịch tễ.